Nhân dịp kỷ niệm Quốc khánh Turkmenistan, ngày hôm nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã gửi điện mừng tới ngài Gurbanguly Berdimuhamedov, Tổng thống Turkmenistan.
Và cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Cũng đã gửi điện mừng tới ông Rashid Meredov, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Turkmenistan.